Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp Tổng thống nhà nước Israel Reuven Ruvi Rivlin đang ở thăm chính thức nước ta.
Tại buổi tiếp, Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Tổng thống tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam sẽ giành được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Cũng tại buổi tiếp, Tổng thống Israel đã trao đổi với Tổng Bí thư về tình hình Israel và khu vực, thông báo kết quả làm việc với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp trong quan hệ hợp tác Việt Nam Israel, đặc biệt là trong lĩnh vực thương mại, nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao, khoa học công nghệ, kỹ thuật quân sự.
Tổng Bí thư đề nghị trong thời gian tới, hai nước cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quan hệ hợp tác song phương, chú trọng phát triển quan hệ kinh tế, khuyến khích hợp tác đầu tư giữa hai nước, tăng cường trao đổi đoàn các cấp, thúc đẩy quan hệ giao lưu và hợp tác trên kênh đảng giữa Quốc hội hai nước và ngoại giao nhân dân nhằm tăng cường sự hiểu biết, tin cậy, góp phần thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai bên.
Tổng Bí thư khẳng định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại trên cơ sở bình đẳng, cùng có lợi và tuân thủ các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Israel vì hòa bình và phát triển.